Vào ngày 6 tháng 5, một vụ sạt lở đất kinh hoàng xảy ra do mưa lớn tại lán trại nhóm công nhân đang nghỉ đã khiến nhiều người thương vong.
Sau tai nạn, phía đại diện chủ đầu tư đã lên tiếng thông tin về nguyên nhân ban đầu nhằm đánh giá rõ về trách nhiệm các bên liên quan trong sự việc.
Theo đó, khoảng 14 giờ ngày 6 tháng 5, nhóm thợ thi công đang nghỉ ngơi trong lán do trời mưa to thì bất ngờ xảy ra sạt lở.
Thời điểm đó, một số công nhân thoát được ra ngoài. Bước đầu xác định có 4 công nhân bị thương và 3 công nhân tử vong do bị đất đá vùi lấp.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị xã Kỳ Anh đã có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo lực lượng công an, quân sự huyện phối hợp với lực lượng tại địa phương hỗ trợ tìm kiếm cứu nạn và đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Thăm hỏi người bị nạn và phong tỏa hiện trường, điều tra nguyên nhân sự việc.
Theo ông Bùi Thái, Phó trưởng phòng kỹ thuật Ban Quản lý Dự án các công trình điện miền Trung cho hay.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do thiên tai. Ông phân tích, khi ấy trời mưa, đội thi công dừng thi công ở vị trí móng.
Họ đi về phía lán của họ nằm trong khu vực rừng, bên suối để trú mưa.
Sau đó, do mưa rông lớn dẫn đến lũ quét xuống theo suối. Lúc này, nhóm công nhân đang trú trong lán thì bị đất đá sạt lở xuống.
Về những trách nhiệm cần làm.
Rõ trong vụ việc này, Phó trưởng phòng kỹ thuật Ban Quản lý Dự án các công trình điện miền Trung khẳng định.
Tai nạn xảy ra do thiên tai, không phải do đang thi công.
Về vấn đề nghi nổ mìn gây sạt lở đất đá, ông Thái nhấn mạnh không có chuyện nổ mìn.
Cũng theo ông Thái, toàn tuyến mạch 3 có nhiều đơn vị thi công.
Thế nhưng tại vị trí thi công xảy ra sự cố, do công ty trách nhiệm hữu hạn xây lắp điện 4 đảm nhiệm thi công.
Trước đó, lãnh đạo xã Kỳ Anh cũng đưa ra lời giải thích về nguyên nhân vụ việc.
Do các công nhân dựng lán tạm cạnh suối để tránh thời tiết nắng nóng.
Khi mưa đổ xuống, đất đá sạt lở khiến các nạn nhân không kịp trở tay.
Liên quan đến vụ sạt lở, vào ngày 7 tháng 5, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái.
Đã ký công điện số 45 CDTTG của Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tập trung khắc phục hậu quả.
Làm rõ nguyên nhân sự cố sạt lở đất tại phường Kỳ Liên, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Nội dung công điện nêu rõ, theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Tĩnh.
Chiều ngày 6 tháng 5 năm 2024, đã có mưa to gây sạt lở vùi lấp một lán trại của công nhân thi công đường dây 500 kV.
Tại khu vực phường Kỳ Liên, thị xã Kỳ Anh, làm 3 người thiệt mạng và 4 người bị thương.
Thủ tướng Chính phủ đã gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc nhất đến các thân nhân gia đình có người bị nạn.
Đồng thời, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh và lãnh đạo các cơ quan có liên quan.
Tiếp tục chỉ đạo, triển khai công tác khắc phục hậu quả do vụ sạt lở đất.
Trong đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh chỉ đạo cơ quan chức năng, cơ quan tổ chức liên quan tổ chức thăm hỏi.
Động viên, hỗ trợ các gia đình có người bị nạn theo đúng quy định, kịp thời cứu chữa những người bị thương.
Khẩn trương xác minh nguyên nhân sự cố sạt lở để kịp thời rút kinh nghiệm trong công tác phòng chống sạt lở, đảm bảo an toàn.
Cho người lao động và nhân dân, xử lý nghiêm trách nhiệm nếu có sai phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với Bộ Tài nguyên và Môi trường theo dõi chặt chẽ, dự báo thông tin kịp thời về tình hình thời tiết, thiên tai.
Nhất là các hiện tượng thời tiết cực đoan, mưa lớn cục bộ, để các chính quyền địa phương, cơ quan chức năng và người dân.
Biết chủ động triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn theo đúng quy định.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai theo dõi tình hình thiên tai.
Chủ động chỉ đạo, đôn đốc các địa phương triển khai công tác phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai theo thẩm quyền.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các cấp và chủ đầu tư các công trình dự án khẩn trương tổ chức rà soát, kiểm tra, kiên quyết.
Không cho phép làm các lán trại, nhà tạm tại những khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở cao, gây nguy hiểm đến tính mạng của công nhân và người dân.
Với những công nhân may mắn sống sót, vụ sạt lở ấy vẫn để lại những ám ảnh khó quên.
Đang nằm điều trị tại khoa ngoại Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh, anh Hoàng Đức Thắng, sinh năm 1900.
Trú tại Nghệ An, vẫn chưa hết bàng hoàng khi nhớ lại vụ việc. Chỉ trong tích tắc đã cướp đi sinh mạng của ba công nhân.
Anh Thắng cho biết khi mọi người đang trú mưa.
Bỗng nghe thấy tiếng động lớn, bất ngờ, một khối lượng đất đá đổ ập xuống lán trại nơi anh cùng mọi người đang trú mưa.
Anh kể lại, sự việc xảy ra quá nhanh, chỉ trong khoảng 5 giây, nước và các tảng đá lớn lăn xuống vùi lấp lán trại.
Anh cùng mọi người hô hoán bỏ chạy, tuy nhiên một số người không kịp thoát ra, bị đất đá vùi lấp.
Anh và những người khác may mắn chạy trước thế nên thoát nạn.
Cũng là một trong số những người kịp thời thoát nạn, anh Hoàng Đình Thủy, sinh năm 1991, chú xã Quỳnh Lưu, Nghệ An nghĩ lại.
Do mưa lớn không thể làm việc, anh Thủy cùng 17 công nhân trong đội thi công đường điện phải vào lán trại nghỉ ngơi.
Lán trại của nhóm anh Thủy nghỉ ngơi rộng khoảng 15 m hai, nằm ngay cạnh con suối tự nhiên.
Trong lúc mọi người đang ngồi nói chuyện thì nghe tiếng ầm ầm từ trên núi.
Sau ít giây, nước cùng những tảng đá to lớn bắt đầu dội xuống.
Thời điểm đó, họ chỉ mới vào lán được ít phút, một số công nhân nhìn thấy đất đá từ trên núi cao bất ngờ đổ xuống.
Lúc đó, mọi người hú hét gọi nhau chạy ra khỏi lán.
Bản thân anh cũng chỉ kịp hét lớn, chạy đi, rồi chạy thục mạng ra khỏi lán.
Chỉ trong khoảng 5 giây, nước và các tảng đá lớn đã lan xuống vùi lấp lán trại.
Anh may mắn cạnh đó có gốc cây, thế nên đã bám vào được.
Hiện trường lúc đó rất hoảng loạn, mọi người chạy tứ phía để thoát thân.
Có 3 người chạy không kịp, bị đất đá vùi lấp nên thiệt mạng.
Cùng tâm trạng như anh Thủy, anh Nguyễn Đức Thành Văn, sinh năm 1997.
Chú huyện Kông Kro, tỉnh Gia Lai, vẫn chưa hết hoảng loạn sau khi thoát chết.
Trước đó, anh Văn được đưa vào cấp cứu trong tình trạng bất tỉnh.
Anh cho biết, thời điểm trận sạt lở xảy ra, anh đang ngồi bên cạnh tảng đá sát khe suối.
Sau khi nghe tiếng hô hoán, chưa kịp định hình, anh đã bị tảng đá lớn lăn tới đè trúng bị thương.
Anh cố bò lên chỗ cao để tìm cơ hội sống sót, sau đó ngất lịm và không biết gì.
Cho đến khi thấy mình đang nằm ở trong bệnh viện.
Sự cố không lấy đi mạng sống của anh Văn, thế nhưng.
Anh bị dập lá lách, xây sát nhiều nơi.
Anh được đội ngũ y bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh túc trực cấp cứu.
Theo anh Văn, thời điểm vụ sạt lở xảy ra.
Lán trại bị dòng nước và đất đá đẩy xuống vực sâu cách vị trí ban đầu khoảng 10 mét.
Quá trình thoát thân, anh Văn phát hiện có nhiều người bị trận sạt lở vùi lấp.
Tuy nhiên, chỉ biết đứng nhìn không thể giúp được gì.
Bác sĩ Nguyễn Thị Kim Oanh, giám đốc Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh xác nhận.
Đơn vị tiếp nhận 4 người bị thương từ vụ sạt lở vào cấp cứu.
Hiện sức khỏe của cả bốn người đã ổn định, đang tiếp tục theo dõi điều trị.
Qua ghi nhận tại hiện trường.
Lán trại nơi xảy ra sự việc nằm cạnh một cột móng trụ số 28 tầm 100 mét.
Đây là khu vực đồi núi, đường dốc hiểm trở, xung quanh cây cối nguyên sinh mọc um tùm.
Nơi đây sau trận sạt lở để lại khung cảnh ngổn ngang.
Nhiều đồ dùng của công nhân bị đất đá vùi lấp.
Sau trận sạt lở, vật dụng nấu ăn, bếp ga, thực phẩm của nhóm công nhân nằm vất vưởng, trộn lẫn trong bùn đất.
Riêng tại móng cột số 28 đang trong giai đoạn thi công.
Nhiều máy móc được huy động để phục vụ việc khoan núi, đào đất.
Tuy nhiên, do đang bị đình chỉ thế nên máy móc đang tập kết nguyên tại hiện trường.
Ông Nguyễn Thế Anh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị xã Kỳ Anh cho biết.
Khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng được huy động nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Thi thể ba nạn nhân được đưa ra khỏi hiện trường, bốn người bị thương được đưa đến bệnh viện để điều trị.
Một người còn lại cũng được sơ cứu tại hiện trường.
Sau khi nhận thông tin, lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh cũng kịp thời có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo các lực lượng triển khai phương án cứu hộ, cứu nạn hỗ trợ công nhân.
Danh tính các nạn nhân thiệt mạng gồm NNH, sinh năm 2007, trú xã Quỳnh Lâm, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An.
DHL, chú tại xã Công Chiêng, huyện Mang Giang, Gia Lai và DS, em trai của L.
Các nạn nhân đang cấp cứu tại bệnh viện gồm Hoàng Đình Thủy, sinh năm 1991.
Hoàng Đức Thắng, sinh năm 1983, Đồng Anh Ngọc, sinh năm một nghìn.
Chín trăm sáu mươi chín, cùng chú tại huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An và Nguyễn Đức Thành Văn, sinh năm 1997.
Trú tại xã Chư Long, huyện Krông Krô, Gia Lai.
Trên thực tế, thời gian qua, hiện tượng thời tiết cực đoan đã gây lũ lụt và sạt lở ở nhiều địa phương.
Sạt lở đất đã xảy ra ở hầu hết mọi nơi và có thể gây ra thiệt hại lớn về người và tài sản.
Thuật ngữ sạt lở đất là do biến động của một ngoại lực tác động vào khối đất đá mảnh vụn.
Dưới tác động của các yếu tố ngoại lực đó làm cho độ dốc của triền núi, con đồi, mô đất không ổn định.
Sự tác động của trọng lực làm khối đất đá di chuyển xuống khu vực thấp hơn.
Có thể di chuyển chậm và gây ra thiệt hại từ từ hoặc di chuyển nhanh chóng phá hủy tài sản.
Và lấy đi sinh mạng của con người một cách đột ngột và bất ngờ.
Hầu hết các vụ sạt lở đất là do các hoạt động bồi đắp, san lấp của con người hoặc từ tự nhiên.
Chẳng hạn như mưa lớn, bão lũ, rung chuyển do động đất, núi lửa phun trào và thay đổi đột ngột trọng lực lên bề mặt trái đất.
Hiện tượng sạt lở đất có xu hướng trầm trọng hơn khi có sự ảnh hưởng của lũ lụt.
Ngoài ra, các khu vực bị cháy rừng, chặt phá rừng cũng khiến cho đất đá bị xói mòn và dẫn đến hiện tượng sạt lở.
Lở đất thường xảy ra tại các khu vực đã từng xảy ra hiện tượng sụt lún trong quá khứ hoặc vị trí có địa hình nền đất yếu.
Để chủ động phòng tránh, chúng ta nên tìm hiểu về nguy cơ sạt lở đất ở khu vực nơi ở làm việc của mình.
Các dòng chảy đá vụn và các vụ sạt lở đất khác thường xảy ra trên đường đi của mưa, bão và khu vực ao hồ, sông suối.
Có thể xảy ra ngay lập tức hoặc do thời gian lưu lượng dòng chảy gây xói mòn, dẫn đến hiện tượng lở đất.
Nền đất bão hòa nặng nề, dễ chuyển thành bùn và các dòng chảy vụn.
Việc phòng ngừa để tránh sạt lở đất phải được ưu tiên hàng đầu, nhưng thiệt hại do dòng chảy mảnh vụn có thể được hạn chế.
Nếu có phương pháp phòng bị, chuẩn bị lực lượng, phương tiện để sẵn sàng ứng phó phù hợp.
Do vậy, khi thấy môi trường xung quanh có dấu hiệu bất thường như âm thanh các mảnh vỡ đang chuyển động, chẳng hạn như tiếng cây cối nứt nẻ hoặc đá tảng va vào nhau.
Sự tăng hoặc giảm đột ngột của dòng nước khi ở gần sông suối và cần để ý xem nước có chuyển từ trong sang đục hay không.
Những thay đổi như vậy có thể có nghĩa là có hoạt động dòng chảy mảnh vụn ở thượng nguồn, vì vậy hãy chuẩn bị để di chuyển nhanh chóng.
Đặc biệt, cảnh giác khi lái xe trong khu vực có nguy cơ sạt lở, để ý xem mặt đường bị sụp, bùn đá rơi và các dấu hiệu khác về khả năng có thể chảy xuống các mảnh vỡ trước khi sạt lở đất, đá xảy ra.
Cần nhanh chóng sơ tán, thông báo cho người thân trong nhà, hàng xóm bị ảnh hưởng nếu có thể, và báo cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ qua số 114 hoặc cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ.